Tỉnh Cao Bằng đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 115 năm ngày sinh đồng chí Hoàng Đình Dong.
Mùng 1 tháng 6 năm 1904, mùng 1 tháng 6 năm 2019, lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Đến dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính đề nghị Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc tỉnh Cao Bằng.
Tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa, giữ vững quốc phòng an ninh, tập trung thực hiện những nhiệm vụ trọng tâm của tỉnh.
Học tập và noi theo tấm gương cao đẹp của đồng chí Hoàng Đình Dong, không ngừng nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của tổ chức đảng và đảng viên, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng và chỉnh đốn Đảng gắn với triển khai có hiệu quả chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.